Tại Hà Nội, báo Hải quan phối hợp với Tổng cục Hải quan tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Kỷ niệm 75 năm thành lập Hải quan Việt Nam vì mục tiêu bảo vệ lợi ích chủ quyền quốc gia.
Buổi tọa đàm được chia làm hai phiên thảo luận.
Phiên 1 với chủ đề Bảo vệ lợi ích chủ quyền, an ninh an toàn cộng đồng.
Phiên 2, cải cách hiện đại hóa mạnh mẽ, tạo thuận lợi cho hoạt động thương mại.
Nội dung thảo luận và trao đổi xoay quanh tiến trình cải cách, hiện đại hóa của Hải quan Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập.
Những dấu ấn đậm nét trong lĩnh vực cải cách thể chế, cải cách đổi mới ứng dụng trong công nghệ.
Những kết quả đấu tranh, kịp thời phát hiện các hành vi chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
Thông qua buổi tọa đàm góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm cho toàn thể công chức.
Viên chức, người lao động ngành hải quan nỗ lực thi đua, đoàn kết.
Tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự quan tâm, chỉ đạo, lãnh đạo của Đảng, Chính phủ, Bộ Tài chính.
Các bộ ngành địa phương và sự tin cậy của nhân dân cả nước.